Trung tâm Khí tượng Quốc gia Trung Quốc đã nâng cảnh báo bão lên màu da cam, mức cảnh báo nghiêm trọng thứ hai trong hệ thống cảnh báo 4 bậc.
Trong bối cảnh cơn bão thứ 12 trong năm nay là bão Muifa dự kiến sẽ đổ bộ vào tỉnh Chiết Giang ngày hôm nay.
Dự báo gió mạnh sẽ ập vào các khu vực ven biển của vùng lãnh thổ Đài Loan, Chiết Giang, Phúc Kiến, Thượng Hải và Giang Tô từ ngày 13 tháng 9 đến ngày 14 tháng 9.
Trong 3 ngày tới, mưa lớn sẽ trút xuống các khu vực của Đài Loan, Chiết Giang, Thượng Hải, Giang Tô, Sơn Đông và Liêu Ninh.
Theo dự báo, trung tâm khuyến cáo các khu vực kể trên khẩn cấp chuẩn bị phòng chống bão và yêu cầu người dân địa phương tránh đi lại trong thời gian có mưa và gió mạnh.